Từ cuối năm 2014, lò đốt rác tại thị trấn Thanh Thủy hoạt động góp phần xử lý rác thải của nhiều xã trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên, những người dân của xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn sinh sống gần khu vực lò đốt rác lại phải chịu một số hậu quả về môi trường.
Và nhiều lần có ý kiến kiến nghị tại các buổi tiếp xúc cử tri với đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Thế nhưng đến thời điểm này, tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn chưa được giải quyết triệt để, khiến nhiều người dân bức xúc.
Thôn Phú Đặng, xã Thạch Khoán là địa bàn giáp danh của xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn và thị trấn Thanh Thủy, huyện Thanh Thủy với hơn 60 hộ dân sinh sống.
Năm 2014, lò đốt rác thải tại thị trấn Thanh Thủy đi vào hoạt động, người dân nơi đây rất bức xúc vì không khí bị ô nhiễm nặng.
năm đầu chiều hộ đốt rác thì bắt đầu là khí rác nó vận lên trời là nó trực tiếp người ảnh hưởng là xã thạch khoán